Tại thành phố Vinh, tỉnh đoàn Nghệ An đã tổ chức lễ tuyên dương 20 thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Và trao giải thưởng 26 tháng 3 cho 6 đoàn viên tiêu biểu năm 2015.
Đây là những thanh niên tiêu biểu, đại diện cho gần 1 triệu thanh thiếu nhi toàn tỉnh Nghệ An.
Về phẩm chất đạo đức, ý thức trách nhiệm, lòng nhiệt tình, tinh thần phấn đấu, vượt khó đoàn kết.
Sáng tạo, tiêu biểu cho tinh thần nghị lực và đức tính tốt đẹp của con người xứ Nghệ.
Những năm qua, tuổi trẻ tỉnh Nghệ An đã tích cực triển khai các cuộc vận động lớn.
Tập hợp đông đảo đoàn viên thanh niên tham gia như Tuổi trẻ Nghệ An học tập và làm theo lời Bác.
Các phong trào xung kích tình nguyện phát triển kinh tế xã hội và đồng hành với thanh niên lập thân lập nghiệp.
Qua phong trào đoàn, nhiều đoàn viên thanh niên đã trưởng thành, được đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Ngoài ra, các cấp bộ đoàn đã tổ chức 13 lớp tập huấn, chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Duy trì và phát triển hơn 1.000 mô hình phát triển kinh tế thanh niên có thu nhập từ 50 đến 70 triệu đồng một năm trở lên.